Tối ngày 4 tháng 3, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19 đã gửi công điện số 353.
Về việc điều tra người tiếp xúc đi cùng với bệnh nhân COVID-19 từ Campuchia quá cảnh tại Việt Nam.
Để chủ động ngăn ngừa dịch bệnh COVID-19 xâm nhập vào nước ta, Ban chỉ đạo quốc gia đã điện.
Và đề nghị Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị liên quan tổ chức giả soát danh sách người nhập cảnh.
Đi trên các chuyến bay số VN814 từ Siem Reap về sân bay Tân Sơn Nhất và chuyến bay số VN3.
Từ Nhật Bản về sân bay Tân Sơn Nhất, xác định địa chỉ nơi lưu trú của những người này.
Để thông báo ngay cho chính quyền địa phương thực hiện cách ly và theo dõi sức khỏe kịp thời theo quy định.
Ubnd tp Hcm chỉ đạo các đơn vị liên quan thực hiện phối hợp với các đơn vị thuộc Bộ Công an.
Tổ chức điều tra người tiếp xúc, kể cả phi hành đoàn, tiếp viên và nhân viên phục vụ mặt đất.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Người đi cùng với các trường hợp nhiễm.
COVID-19 người Nhật nói trên trên các chuyến bay, xác định danh sách người nhập cảnh.
Từ chuyến bay VN814 cũng như là chuyến bay VN341 vào Việt Nam để tổ chức cách ly.
Và theo dõi sức khỏe theo quy định.
Bên cạnh đó thì cũng thực hiện việc khử trùng các tàu bay liên quan và những khu vực.
Mà người nhiễm virus COVID-19 nói trên đã từng đi đến.